Từ ngày 15 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 5 sẽ có 5 đoàn kiểm tra liên ngành kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm tại 10 tỉnh, thành phố trọng điểm.
Đây là một trong những hoạt động quan trọng của tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024, thời gian triển khai từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5 năm 2024 trên phạm vi toàn quốc. Năm đoàn kiểm tra liên ngành trung ương do Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các bộ Công thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan sẽ tiến hành kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm tại 10 tỉnh, thành phố trọng.
đây là một trong những hoạt động quan trọng của tháng hành động vi toàn quốc
Bên cạnh đó, các Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương cũng giao các đơn vị chức năng thanh tra kiểm tra đột xuất tại các tỉnh, thành phố nhằm triển khai hiệu quả tháng hành động vì an toàn thực phẩm.